Liên quan đến vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, đến nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành tuyên án đối với bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và 85 bị cáo khác sau một tuần nghị án.
Bên cạnh đó, công tác thu hồi tài sản cũng đã và đang được lên kế hoạch trước các tình huống khó khăn có thể xảy ra.
Trong đó, cơ quan chức năng đề nghị cần có cơ chế đặc biệt thu hồi tài sản vụ án Vạn Thịnh Phát.
Qua ghi nhận, mới đây, Bộ Tư pháp đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác thi hành án dân sự và thi hành án hành chính 6 tháng đầu năm 2024.
Trong đó, riêng tài sản cần thu hồi trong vụ án Vạn Thịnh Phát đặc biệt lớn, với các bất động sản đa số nằm tại thành phố Hồ Chí Minh và các mã cổ phiếu cổ phần.
Theo thống kê, tài sản cần thu hồi trong vụ án Vạn Thịnh Phát gồm khoảng 1.600 bất động sản, 23 mã cổ phiếu, cổ phần, giá trị đặc biệt lớn.
Đa số bất động sản nằm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Thi hành án dân sự Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hồ sơ liên quan đến các bất động sản này và đang phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu C03, Bộ Công an đối chiếu các loại giấy tờ.
Bên cạnh đó, số tiền trong vụ án cần thu hồi ước tính là hơn 465.000 tỷ đồng.
Có 80% tại thành phố Hồ Chí Minh, số bị hại giai đoạn đầu không nhiều, nhưng giai đoạn 2 của vụ án lên đến 36.000 người và có thể tăng.
Vì tính chất phức tạp của vụ án.
Chia thành hai giai đoạn với số tiền và số lượng bị hại đặc biệt lớn.
Thế nên cơ quan thi hành án dân sự thành phố đã phải tham gia vụ án ngay từ đầu.
Tham gia vào việc chuyển giao vật chứng, đối chiếu các số liệu, tạo thuận lợi cho việc thi hành án.
Đánh giá tiến độ công việc, Cục trưởng Thi hành án dân sự Tp Hcm Nguyễn Văn Hòa nhận định.
Cơ chế đặc biệt thu hồi tài sản vụ án Vạn Thịnh Phát cần thống nhất rất cao giữa các cơ quan để dễ áp dụng, thi hành án nhanh.
Ở giai đoạn 2 của vụ án Vạn Thịnh Pháp, bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm bị cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến việc phát hành trái phiếu trái pháp luật từ năm 2018 đến hai nghìn mười chín.
Chiếm đoạt khoảng 30 tỷ đồng của hơn 30 người dân.
Ngoài ra, bà Lan và nhiều bị can còn bị điều tra về tội rửa tiền.
Tính pháp lý của các tài sản và dự kiến tình huống xảy ra khi thi hành án cũng được tính đến.
Do vậy, đơn vị đã trao đổi với cơ quan điều tra để nắm rõ bản chất.
Dòng tiền, tính chất các tài sản nhằm đảm bảo thu hồi tối đa, nhanh, đúng pháp lý và tránh xảy ra điểm nóng.
Tuy vậy, việc thu hồi tài sản đại án Vạn Thịnh Pháp được xác định sẽ gặp nhiều khó khăn do các quy định còn chồng chéo.
Do đó, Cục trưởng thi hành án dân sự tp Hồ Chí Minh đề nghị các cơ quan sớm sửa đổi pháp luật thi hành án phù hợp thực tế.
Đảm bảo nhanh, hiệu quả. Đồng thời, đề xuất Bộ Tư pháp tăng cường dân sự.
Biên chế cho tp hcm để thi hành vụ án Vạn Thịnh Phát, bởi Cục thi hành án dân sự đang rất áp lực.
Trong số các tài sản hiện có, trước đó, bà Trương Mỹ Lan đã xin không kê biên căn biệt thự cổ tại quận 3, thành phố Hồ Chí Minh để cho con gái tiếp tục trùng tu.
Cụ thể, bị cáo Trương Mỹ Lan cho biết gia đình bà mua căn biệt thự này với giá khoảng 700 tỷ đồng.
Tương đương với 35 triệu USD và thuộc diện biệt thự cổ cần bảo tồn di tích.
sau vậy trương mỹ lan xin hội đồng xét xử không kê biên tài sản
Trương Mỹ Lan xin hội đồng xét xử không kê biên tài sản này vì thứ nhất, đây là biệt thự cổ cần trùng tu để bảo tồn di tích.
Thứ hai là con gái của bị cáo Lan đang thực hiện quá trình tu sửa 5 năm nay vẫn chưa xong, hiện còn đang dang dở.
Về căn biệt thự này, năm 2015, bà Trương Mỹ Lan thông qua công ty cổ phần Minari đã mua căn biệt thự nêu trên và tiến hành trùng tu vào năm 2017.
Sau khi Trương Mỹ Lan bị khởi tố, bắt tạm giam, công trình trên đã ngừng thi công.
Đối với dự án Capital Place Liễu Giai, Ba Đình, Hà Nội.
Trương Mỹ Lan đã ủy quyền cho con gái là Chu Duyệt Phấn bán với giá 1 tỷ USD để thu hồi tài sản, khắc phục hậu quả trong vụ án.
Bị cáo Lan cho biết, dự án này đang thế chấp vay 230 triệu USD của các ngân hàng nước ngoài.
Sau đó, khi bán thành công dự án và trừ đi các khoản chi phí, trả nợ ngân hàng, thì phần còn lại sẽ nộp để khắc phục hậu quả của vụ án.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cũng nhận định, đối với dự án con gái bị cáo đang giao bán 1 tỷ USD.
Tuy nhiên thực tế, đối tác tìm mua chỉ trả với.
Giá khoảng 360 triệu USD.
Không có chuyện bán với giá 1 tỷ USD như bị cáo trình bày.
Nếu bị cáo có chứng cứ, tài liệu nào thể hiện dự án được đối tác đồng ý mua với giá cao thì cung cấp để cho hội đồng xét xử xem xét.
Xoay quanh đại án này, đến nay, lời khai của các bị cáo phù hợp với các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Có đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Quá trình hoạt động, tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã thành lập, xây dựng hơn 1.000 doanh nghiệp, gồm các công ty con, công ty thành viên trong và ngoài nước, được chia thành nhiều tầng lớp hệ sinh thái.
Trước khi hợp nhất ba ngân hàng yếu kém thành ngân hàng SCB, bà Trương Mỹ Lan sở hữu cổ phần ngân hàng Việt Nam Tín Nghĩa.
Quá trình hoạt động đã cấp tín dụng cho dự án Times Square của ông Chu Lập Cơ cũng là chồng bị cáo Lan.
Hội đồng xét xử cho rằng có đủ căn cứ xác định tính đến tháng 10 năm 2022, bà Trương Mỹ Lan đã thâu tóm.
Nắm giữ đến 91,5% cổ phần ngân hàng SCB thông qua các cá nhân, pháp nhân đứng tên dùm.
Đối với 5 cổ đông nước ngoài, quá trình điều tra bà Lan đã nhận chuyển nhượng cổ phần từ 5 cổ đông này.
Tuy tại phiên tòa, bà Lan đã thay đổi lời khai.
Thế nhưng thực tế, các cổ đông nước ngoài từ lâu đã không tham gia đại hội đồng cổ đông.
Thế nên lời bào chữa của các luật sư cho rằng bà Lan và gia đình chỉ nắm giữ khoảng 15% cổ phần SCB là không có cơ sở để chấp nhận.
Việc nắm giữ 91,5.
Cổ phần SCB thì bà Lan thực tế là đại cổ đông của SCB, là người có quyền tuyển chọn, bố trí các vị trí chủ chốt tại ngân hàng này.
Lợi dụng vai trò là cổ đông lớn, quyền lực cao, nắm giữ trên thực tế có số lượng cổ phần gần như tuyệt đối của ngân hàng SCB.
Bà Trương Mỹ Lan đã truyền đạt ý chí cho các bị cáo Đinh Văn Thành, Bùi Anh Dũng, Võ Tấn Hoàng Văn, Tạ Chiêu Trung.
Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung thực hiện việc rút tiền từ SCB nhằm chiếm đoạt số tiền lớn của ngân hàng.
Để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Sau đó, các bị cáo Đinh Văn Thành, Bùi Anh Dũng, Võ Tấn Hoàng Văn, Tạ Chiêu Trung, Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung.
Tiếp nhận ý chí của bà Trương Mỹ Lan, bỏ qua các quy định pháp luật, giúp sức tích cực để Trương Mỹ Lan rút tiền của ngân hàng SCB, gây hậu quả thiệt hại đặc biệt lớn.
Hành vi nêu trên của Trương Mỹ Lan và các bị cáo đã đủ cấu thành tội tham ô tài sản.
Tuy nhiên, SCB không có vốn nhà nước, các bị cáo này thực hiện hành vi phạm tội trong một thời gian dài.
Trong khi Bộ luật hình sự có sự thay đổi cơ bản về đường lối xử lý tại thời điểm trước và sau ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Theo đó, Bộ luật hình sự năm 1999 không quy định tội tham ô tài sản đối với các pháp nhân ngoài nhà nước.
Nên những hành vi phạm tội xảy ra trước ngày 1 tháng 1 năm 2018 bị xử lý theo điều khoản tương ứng, điều 179 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Những hành vi phạm tội xảy ra sau ngày 1 tháng 1 năm 2018 bị xử lý theo các điều khoản.
Điều 353, Điều 206, Bộ Luật Hình sự năm 2015, có xem xét đến nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Đáng chú ý, sau khi nghe tòa nhận định về hành vi của mình, bị cáo Trương Mỹ Lan đã gây ồn ào.
Khiến hội đồng xét xử phải nhắc nhở, phải đề nghị lực lượng cảnh sát hỗ trợ tư pháp đảm bảo trật tự phiên tòa.
Như vậy, sau hơn một tháng xét xử sơ thẩm và nghị án, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành tuyên án bà Trương Mỹ Lan.
Và 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Đáng chú ý, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan 20 năm về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tử hình về tội tham ô tài sản, 20 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Về trách nhiệm dân sự, buộc bị cáo Trương Mỹ Lan bồi hoàn toàn bộ 1.284 hợp đồng tín dụng.
Đối với số tiền lãi phát sinh trước ngày 17 tháng 12 năm 2022.
Buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải chịu trách nhiệm bồi thường 677.000 tỷ đồng.